Thực hiện sự chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lai Châu, từ ngày 23 tháng 4.
Các tuyến xe khách nội tỉnh và ngoại tỉnh được hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, với điều kiện các nhà xe chỉ chở dưới 50% số ghế và không quá 20 khách một chuyến.
Thế nhưng nhiều nhà xe vẫn bất chấp quy định và an toàn, chở quá số người quy định.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lai Châu.
Ghi nhận của phóng viên vào tối ngày 25 và dạng sáng ngày 26 tháng 4.
Tại chốt kiểm dịch bệnh covid mười chín số 1 Bình Lư thuộc địa phận huyện Tam Đường.
Một số nhà xe xuất bến từ các tỉnh như Bắc Giang, Thái Bình.
Không thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu.
Trong những ngày đầu thực hiện kiểm tra, cán bộ chiến sĩ tại chốt phòng chống dịch COVID-19 số 1.
Đã phát hiện và lập biên bản xử lý hành chính đối với 10 xe khách vi phạm về chở quá số người quy định.
Qua kiểm tra thì.
Có một số xe thì đã không chấp hành những cái việc mà chở quá số người quy định.
Anh em đã tiến hành xử lý và lập biên bản và đã xử lý kịp thời.
Ngoài ra thì có một số khách, một số xe thì đã trốn tránh, xuống khách để trốn qua cái chốt kiểm tra Covid.
Ngay sau khi hàng loạt các nhà xe bị xử phạt hành chính và tạm đình chỉ không cho hoạt động.
Vì chở quá 20 người trên một chuyến xe thì ngay lập tức một số nhà xe và các chuyến xe còn lại.
Chưa bị lực lượng chức năng phát hiện đã nhanh chóng cho hành khách xuống dọc đường khi chuẩn bị đến chốt phòng chống dịch.
Nhiều nhà xe đã thuê taxi hoặc thuê các xe tăng bo từ đỉnh đèo Ô Quý Hồ của Lào Cai để đi qua chốt kiểm dịch.
Thậm chí nhiều nhà xe thả khách xuống dọc đường, bắt khách tiếp tục đi bộ hoặc gọi người nhà lên đón để đi qua chốt kiểm dịch.
Nếu có kiểm tra thì vẫn đủ số người theo quy định.
Em bắt xe từ Cống.
My Điền đã thả xuống Sapa.
Xe bảo có công an dưới này thì bảo anh em xuống xe rồi gọi người nhà đến đón.
Lúc xuống Sapa thì em đã hỏi nhà xe rồi nó không bảo, nó không nói cho, nó bảo cứ bảo xe màu trắng sữa bảo thế thôi.
Thế là bảo anh đưa xuống ngã ba Bình Lư, nó bảo thế mà rõ ràng nó cho mình xuống ở tầng trên này.
Họ thả xuống thì nó bảo nhiều người quá nó không cho đi, thì các em xuống đây đi một đoàn đi vô nó không nói gì đâu, bảo thế.
Do việc triển khai thực hiện kiểm tra kiểm soát chặt chẽ nên đã có rất nhiều nhà xe thuê xe tăng bo từ địa phận của tỉnh Lào Cai nên rất khó khăn cho việc kiểm tra tại chốt.
Nếu chỉ dựa trên tờ khai y tế thì chưa thể chứng minh được số khách thực trên xe, vì biết đâu có thể sự kê khai không đầy đủ, hòng qua mắt lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Dẫu biết rằng hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 không còn diễn biến nóng nữa, nhưng mỗi người dân chúng ta cũng không nên chủ quan, đặc biệt là vận tải hành khách liên tỉnh, đừng vì cái lợi trước mắt mà gây hậu quả đáng tiếc về sau.